hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Thống luồng xanh của Tổng cục Đường bộ Việt Nam và tổng hợp danh sách một số phương tiện vi phạm trong quá trình lưu thông. Từ danh sách trên, Sở đề nghị Tổng cục Đường bộ rà soát và thu hồi hiệu lực của giấy nhận diện đã cấp.
Không tiếp nhận hồ sơ đăng ký xin cấp lại nhận diện của các xe này trên hệ thống luồng xanh trong thời gian tới.
Đồng thời thực hiện chuẩn hóa việc nhập dữ liệu đầu, có biện pháp nhận diện, từ chối các phương tiện đăng ký không đúng đối tượng.
Có hình thức giám sát chặt chẽ hoạt động của các phương tiện thông qua thiết bị giám sát hành trình GPS.